Thưa quý vị, tối qua tại Hà Nội, Bộ Công an và Bộ Quốc phòng tổ chức gặp mặt kỷ niệm 78 năm.
Ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân, ngày 19 tháng 8 năm 1945, ngày 19 tháng 8 năm 2023.
Tới dự buổi gặp mặt có Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng, thống lĩnh lực lượng vũ trang nhân dân.
Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh. Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Phó Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Dự buổi gặp mặt có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Đại tướng Phan Văn Giang.
Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng. Đại tướng Tô Lâm.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an. Đại tướng Lương Cường.
Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an và Bộ Quốc phòng.
Tại buổi gặp mặt, thay mặt Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Đại tướng Phan Văn Giang.
Chúc các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an cùng toàn thể cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân.
Luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, xứng đáng là lực lượng nòng cốt trong bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đại tướng Phan Văn Giang khẳng định mối quan hệ đoàn kết, thống nhất, phối hợp chặt chẽ.
Giữa hai lực lượng đã trở thành truyền thống, là tài sản quý báu, nhân tố không thể thiếu.
Góp phần làm nên sức mạnh của quân đội và công an trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Năm 2022 và những tháng đầu năm 2023, Quân đội Nhân dân và Công an Nhân dân đã hoàn thành.
Toàn diện các mặt công tác. Những tháng còn lại của năm 2023, hai lực lượng sẽ nỗ lực phấn đấu.
Hoàn thành thắng lợi các nhiệm vụ được giao với kết quả cao hơn năm trước như yêu cầu của đồng chí.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng. Phát biểu tại buổi gặp mặt, Đại tướng Tô Lâm cảm ơn sự quan tâm.
Động viên của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng nhân dịp kỷ niệm 78 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Đồng thời cho rằng dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương.
Đảng ủy Công an Trung ương, hai lực lượng quân đội và công an đã phối hợp chặt chẽ.
Triển khai hiệu quả nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn.
Xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm, thực hiện tốt nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn trong thời gian tới sẽ tiếp tục nhận được sự quan tâm giúp đỡ.
Phối hợp, hỗ trợ kịp thời hiệu quả của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân vững mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.